Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, đến ngày 30 tháng 9 tới, toàn tỉnh phải hoàn thành dứt điểm việc hỗ trợ hơn 9.800 nhà ở cho người có công.
Nhiều nơi đang được tiến hành khẩn trương để ổn định chỗ ở cho người có công trước ngày 27 tháng 7, nhưng vẫn còn một số địa phương chưa thể hoàn thành theo đúng kế hoạch.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là căn nhà mới được xây của bà Hồ Thị Mỹ Dung ở thôn Phước Cẩm, xã Bình Tú, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Bà Dung là vợ của ông Nguyễn Trí Thạnh, người có công được hỗ trợ để xây mới nhà ở trong năm 2018.
Ngoài số tiền hỗ trợ 40 triệu đồng của nhà nước, các con của bà Dung còn góp thêm tiền để xây dựng ngôi nhà này.
Từ khi có nhà mới, bà Dung không còn sợ mưa gió, bão lũ như hồi còn ở trong căn nhà cũ trước đây.
Tại huyện Thăng Bình trong năm 2018, có 1.666 nhà được hỗ trợ, trong đó có 416 nhà xây mới và

Trong cái số đó, Thăng Bình đã triển khai thực hiện hoàn thành 550 nhà, 141 nhà thì đang dở dang.
Số còn lại thì đăng ký triển khai thực hiện trong tháng 8, tháng 9, thậm chí trong tháng 10.
Và một nửa cái số trong 1.666 đó thì người ta có nhu cầu xây dựng trong năm 2019 trở về sau.
Trong 5 năm qua, toàn tỉnh Quảng Nam đã hoàn thành việc hỗ trợ cho
623 nhà, bao gồm xây mới hơn 6 nhà, sửa chữa 13.615 nhà với tổng kinh phí hơn 512 tỷ đồng.
Trong đó Trung ương hỗ trợ hơn 461 tỷ đồng, phần còn lại là do ngân sách địa phương hỗ trợ.
Theo quyết định 966 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, toàn tỉnh có 9.809 nhà ở của người có công.
Được xây dựng và sửa chữa trong năm 2018, nhưng đến nay mới thực hiện đạt khoảng 80% kế hoạch đề ra.

được xây dựng và sửa chữa trong năm hai nghìn mười tám được xây dựng và sửa chữa trong năm hai nghìn mười tám được xây dựng và sửa chữa trong năm hai nghìn mười tám
trong đó trung ương hỗ trợ cho mười chín nhà ở của người có công được xây dựng và sửa chữa trong năm hai nghìn mười tám được xây dựng và sửa chữa trong năm hai nghìn mười tám
trong đó trung ương hỗ trợ cho mười chín nhà ở của người có công được xây dựng và sửa chữa trong năm hai nghìn mười tám được xây dựng và sửa chữa trong năm hai nghìn mười tám